Nhiều trẻ em tại huyện Tứ Kỳ, tỉnh Hải Dương phải học trong những nhà văn hóa.
Phòng học bị xuống cấp do việc xây dựng trường mầm non tập trung tại địa phương này còn gặp rất nhiều khó khăn.
Trường mầm non xã Văn Tố, huyện Tứ Kỳ được xây dựng từ năm 19.
Đến nay ngôi trường này đang bị xuống cấp nghiêm trọng.
Các lớp học bị xuống cấp, nhiều hạng mục chưa được tu sửa.
Không chỉ trường chính mà 7 điểm trường còn lại cũng trong tình trạng xuống cấp nghiêm trọng.
Trường mầm non Văn Tố chúng tôi thì những cái cơ sở vật chất thì nó quá là khó khăn.
Vì các phòng học là tận dụng từ cái kho của hợp tác xã cũ ngày xưa từ năm 60.
Thế cho nên là phòng học bây giờ nó xuống cấp rất là trầm trọng.
Không thế nữa mà lại còn phòng học nữa chật chội, không đủ diện tích.
Các phòng chỉ được từ 15 đến 18 mét vuông.
Thế cho nên là các cháu ở trong cái khu điểm trường này rất là khổ và rất là khó khăn.
Huyện Tứ Kỳ có 29 trường mầm non với 78 điểm trường.
Tính đến tháng 6 năm 2018 mới có 10 trường mầm non đạt chuẩn quốc gia.
Do không có kinh phí nên nhiều trường vẫn phải học tại các cơ sở xuống cấp.
Thực hiện cái chương trình mục tiêu quốc gia về xây dựng nông thôn mới.
Cũng như là các cái trường mầm non tập trung thì xã Hà Thanh là chưa có điều kiện.
Về kinh phí để xây dựng trường mầm non tập trung.
Cho nên là các điểm các thôn vẫn cứ phải duy trì.
Cơ sở vật chất của các trường mầm non.
Tiểu học, trung học cơ sở trong huyện Tứ Kỳ nói chung còn gặp rất nhiều khó khăn.
Đặc biệt là đối với trường học mầm non.
Thứ nhất là về cái quy hoạch diện tích đất cho các trường mầm non là còn hẹp.
Và chưa mang tính lâu dài.
Cái thứ hai là các trường mầm non thì hiện tại còn thiếu nhiều phòng học.
Nhiều trường còn có nhiều điểm trường phải học nhờ tại các nhà văn hóa thôn.
Là huyện thuần nông nên việc đầu tư kinh phí.
Còn gặp nhiều khó khăn.
Các cấp chính quyền cần quan tâm về cơ sở vật chất cho trường mầm non.
Để cô trò có thể được dạy và học trong môi trường khang trang và an toàn hơn.